Mấy ngày hôm nay thì tình trạng sương mù lại xuất hiện trở lại ở khu vực Bắc Bộ.
Không những thế, khu vực Nam Bộ, đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện sương mù, ô nhiễm không khí.
Đến trưa chiều thì nắng mạnh trở lại, sương mù sẽ tan dần.
Còn tại khu vực miền Bắc, trong đó có thủ đô Hà Nội, thì sáng sớm ngày hôm nay.
Nhiều nơi sẽ có mưa nhỏ, mưa phùn.
Dự báo đến trưa chiều thì gió ẩm sẽ tạm yếu, mưa ngớt, có khoảng tạnh ráo ấm áp.